Là nói đến một kho tàng văn hóa vô cùng sống động và đặc trưng.
Trong đó phải kể đến nghệ thuật điêu khắc.
Một phần của bản sắc văn hóa truyền thống Tây Nguyên.
Nghệ thuật điêu khắc của đồng bào dân tộc nơi đây.
Được thể hiện trên kiến trúc của ngôi nhà dài, nhà rông.
Trên các công trình tôn giáo.
Và trên nhiều dụng cụ, phương tiện sinh hoạt hàng ngày khác.
Nhưng có lẽ nổi bật và độc đáo hơn cả.
Là nghệ thuật điêu khắc tượng nhà mồ của người Tây Nguyên.
Khu nhà mồ của người Gia Rai ở làng Kép.
Xã Ia Mơ Nông, huyện Chư Pắc, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Vào một sáng đầu năm hai nghìn.
Khi chúng tôi đến.
Họ vừa kết thúc lễ cúng tháng cho những người mới chết trong làng.
Theo quan niệm nhân sinh của đồng bào.
Người Gia Rai.
Thì người chết có linh hồn biến thành ma.
Gọi là A Tâu.
Sau khi chết.
Linh hồn cứ luẩn quất gần nơi chôn.
Lưu luyến với cuộc sống dương thế.
Không siêu thoát được.
Chỉ sau khi làm lễ bỏ mả.
Hay còn gọi là lễ Pơ Thi.
Thì linh hồn mới được siêu thoát.
Trở về với thế giới bên kia một cách nhẹ nhàng.
Không còn lưu luyến gì với cuộc sống.
Đây là nghi lễ lớn nhất của người Gia Rai.
Và để chuẩn bị cho nghi lễ Pơ Thi.
Người Gia Rai vào rừng chọn cây gỗ tốt để dựng nhà mồ.
Quanh nhà mồ là một hàng rào được trang trí bằng những bức tượng gỗ.
Đây là những tác phẩm điêu khắc.
Mang trong mình nhiều quan niệm khép kín.
Nhân sinh sâu sắc.
Về cuộc đời.
Về lẽ sống.
Về cõi thực.
Của người Gia Rai ở Tây Nguyên.
Khi mà nói đến tượng gỗ Tây Nguyên.
Tượng gỗ dân gian Tây Nguyên.
Thì cái đầu tiên mà người ta nghĩ đến là người ta nghĩ đến ngay tự.

trong các khu vực nhà mồ tây nguyên
Thì đối với người Gia Rai và người Ba Na.
Thì chúng ta thấy là tượng gỗ của họ rất là phong phú.
Và rất là đa dạng.
Trước cửa các nhà mồ như các bạn thấy thường là những cái tượng phồn thực.
Nó mơ ước về một cái vòng luân hồi.
Sinh sôi nảy nở của con người.
Và sau đó là những cái tượng liên quan đến cái đời sống của con người.
Mẹ cõng con.
Và phổ biến nhất là ở bốn cái góc của nhà mồ.
Thì chúng ta hãy thấy là họ có những cái tượng.
Những cái người ôm mặt ngồi khóc.
Thì đấy là những cái hình tượng.
Mà nó phổ biến nhất trong cái.
Những cái tượng dân gian của Tây Nguyên nói chung.
và tượng nhà Mồ nói riêng.
Tượng nhà mồ được nghệ nhân gọt đẽo thô sơ.
Giản lược trong đường nét.
Có tính gợi tả.
Chứ không cặn kẽ chi tiết.
Song hết sức sinh động.
Mộc mạc mà chân thực.
Mang đậm triết lý nhân sinh.
Cái siêu thực và cái hiện thực.
Đan sen hài hòa.
Đó là hình ảnh một cặp nam nữ.
Đang trong tư thế tín giao.
Hình người đàn bà chửa.
Hình người ngồi trong tư thế hải nhi.
Hình người mẹ bồng con.
Hay là sự biểu cảm khác nhau.
Của những khuôn mặt người.
Buồn vui, đau khổ chất chứa.
Tất cả diễn tả một sự kết hợp âm dương.
Để sinh thành nên sự sống.
Những tập hợp tượng mồ phong phú ấy.
Tạo nên một bảo tàng chân thực.
Về cuộc sống của người Gia Rai.
Trở thành những pho sử sống động.
Có giá trị thẩm mỹ và khoa học.
Theo phong tục của người Tây Nguyên.
Tường nhà mồ làm ra để phục vụ cho lễ bỏ mả.
Và chỉ có tác dụng trong lễ bỏ mả mà thôi.
Sau lễ bỏ mả.
Thì cả nhà mồ và tượng nhà mồ.
Cũng bị bỏ luôn.
Năm tháng nắng mưa.
Sẽ dần dà.
Làm hư hỏng.
Rồi tan biến những tác phẩm tượng gỗ vào đất.
Cả một di sản văn hóa nghệ thuật.
Cứ mất dần.
Nếu ngay từ bây giờ.
Không có biện pháp để gìn giữ và bảo tồn.
Người Tây Nguyên.
Khi làm cái lễ bỏ mả.
Thì người ta thường đẽo những cái bức tượng.
Theo những cái tâm trạng của những người sống.
Và chia tay với người chết.
Và cũng để mà nhắc nhở cho những người sống.
Ở bên cạnh còn lại.
Để làm tiếp những công việc như thế.
Thì ngoài những cái nét thô sơ đấy.
Nhưng mà được gửi gắm bằng những cái.
Cái tâm hồn của người ta.
Vào trong những cái lưỡi rìu để đẽo.
Nhìn thì thô sơ.
Thế nhưng mà cái hồn của tượng.
Thì rất là sâu sắc.
Mang lại cho mình những cái cảm nhận.
Những cái suy nghĩ kể cả về góc độ nghệ thuật.
Cũng như là về góc độ đời thường.
Theo các nhà nghiên cứu.
Không phải ai cũng đéo được tượng nhà mồ.
Và cũng không phải lúc nào cũng đẽo được.
Họ chỉ có thể đẽo được tượng nhà mồ.
Trong lúc xuất thần nhất.
Nghệ thuật tạc tượng.
Không phải là một nghề.
Mà nó chính là đời sống.
Là hơi thở, là không khí, là khát khao.
Được bộc lộ.
Mặc dù không qua trường lớp đào tạo nào.
Nhưng những người nghệ nhân tạc tượng dân gian ở đây.
Từ khi sinh ra và lớn lên.
Đã thấm đậm trong mình.
Nền văn hóa truyền thống đặc thù của Tây Nguyên.
Nghệ nhân Ksor Hơ Nao.
Là một người như vậy.
Ông là một trong những nghệ nhân.
Người dân tộc Gia Rai nổi tiếng bậc nhất.
Về tạc tượng nhà mồ.
Ở vùng đất Tây Nguyên.
Ksor Hơ Nao đã có niềm đam mê với nghề này.
Khi mới lên 10.
Hơ Nao xin cha cho đi học tạc tượng.
Với một nghệ nhân ở gần nhà.
Nhưng cha kiên quyết không cho.
Vì nghĩ con mình ốm yếu.
Không đủ sức cầm rìu.
Mỗi ngày sau khi cha lên dãy.
Hơ Nao lại chạy đến nhà nghệ nhân trong làng học lén.
Rồi về đem rìu ra.
Tự đẽo gọt các khúc gỗ.
Phỏng theo các bức tượng.
Lên 15 tuổi.
Hờ nào trở thành một chàng trai rắn giỏi.
Đã nhiều lần đi theo những nghệ nhân trong làng.
Lang thang khắp rừng già.
Tìm gỗ về tạc tượng.
Không thể cấm cản niềm đam mê của Hơ Nao.
Người cha rồi cũng chấp nhận cho con trai theo nghề.
Những bức tượng gỗ của Hơ Nao.
Ngày càng có sức sống.
Rồi chàng thanh niên trở thành nghệ nhân lành nghề.
Từ lúc nào không hay.
Những lần làm lễ bỏ mả.
Nhiều gia đình lại đón Hơ Nao.
Về tạc tượng giúp.
Thì là như là đang ham mê thì từ nhỏ 14 tuổi đấy. Nhưng mà lúc đó.
Thì tôi thấy ông già, mấy ông già cụ xưa đấy, nó tặt bằng rìu, tặt.
Trong ngày Pơ thi bỏ mả nữa, trong đó lúc là cái như từ nhà mồ thì có lúc có bỏ mả thôi.
Nó mới dựng được từng nhà mồ. Nhưng mà buổi.
Trưa thì là mấy ông già thì nghỉ ăn cơm mà tôi lấy cái rìu tôi mò.
Mò tôi đặt chơi, trong đó tôi yêu thích thì tôi muốn xem cái bộ mặt nó, dùng cái mặt nạ muốn cười hay là muốn nói là ham mê, nhưng mà sau đó tôi phải đặt.
Theo nghệ nhân ưu tú.
Ksor Hơ Nao.
Để tạc được một bức tượng nhà mồ đẹp.
Nghệ nhân phải biết thổi hồn mình vào bức tượng.
Để những vật vô tri vô giác đó.
Trở nên sống động.
Đối với những nghệ nhân dày dặn kinh nghiệm.
Chỉ cần nhìn qua vân.
Và thớ gỗ.
Chú ý độ đậm nhạt.
Thì có thể chọn gỗ phù hợp.
Với ý tưởng định khắc họa.
Nghệ nhân nào tinh tế.
Trau chuốt hơn nữa.
Thì dùng độ sắc của cây gỗ.
Để tạo mảng, miếng đậm, miếng nhạt.
Trên tác phẩm.
Những thân gỗ thô mộc.
Qua con mắt của ông.
Đã tạo ra những khối hình.
Với những đường nét, góc cạnh đơn giản.
Mộc mạc mà chứa đựng hết tình yêu thương.
Con người, đời sống tâm linh.
Bằng những công cụ thô sơ như.
Rìu, dao, đục.
Mà những khúc gỗ tưởng chừng như vô chi vô giác.
Dưới đôi tay tài hoa.
Và trí tưởng tượng phong phú của ông.
Đã trở thành những vật có hồn.
Mỗi tác phẩm đều mang một cảm xúc.
Dáng vẻ khác nhau.
Vừa ẩn chứa hồn thiêng.
Như toát lên cốt cách.
Núi rừng Tây Nguyên.
Không chỉ dừng lại ở đó.
Những pho tượng còn là những tác phẩm.
Mang đậm giá trị bản sắc văn hóa dân tộc.
Chứa đựng giá trị truyền thống.
Bức tường thì tôi nhớ.
Thì hồi xưa thì là tôi tặc được.
Kơ ñu ngựa ôm mặt.
Từng là người ôm mặt nó khóc đó.
Nó khoát lại ý nghĩa của nó.
Thì là trong nhà mồ.
Thì mình có đến nữa.
Thay thế mấy cái tường ôm mặt nó.
Là thay thế người để nó khóc.
Để mà nhớ người chết linh hồn.
Của người chết.
Và người sống trong bò mẹ.
Coi như là mới thấy với cái tường đó.
Để nó giữ được trong nhà mồ đó.
Anh Vui Quách.
Làng Le Hai.
Xã Gia Lang, huyện Đức.
Cơ.
là một đồng hồ
Trong những học viên.
Được nghệ nhân Ksor Hơ Nao.
Chỉ dạy cho từng đường nét khắc.
Để tạc được những bức tượng đẹp nhất.
Để khắc được một bức tượng nhà mồ đẹp.
Người nghệ nhân phải biết thổi hồn mình vào bức tượng.
Để những vật vô tri vô giác đó.
Trở nên sống động.
Mặc dù nghệ nhân Ksor Hơ Nao.
Rất muốn truyền đạt kinh nghiệm.
Của nghề tạc tượng nhà mồ cho con cháu.
Nhưng đa phần thanh niên không thích.
Nên cũng không ép được.
Hiện tại bây giờ là họ bỏ hết rồi.
Nhưng là chỗ nào vẫn.
Để giữ lại cái truyền thống.
Của dân tộc Gia Rai.
Không nên bỏ được.
Cho nên phải học tập lại.
Với con cháu con.
Rồi xóm làng.
Rồi hướng dẫn cho.
Để thắp tường.
Không quên được cái truyền thống.
Của dân tộc Jrai mình.
Với trăn trở.
Làm thế nào để lưu.
Truyền, quảng bá văn hóa.
Của dân tộc Gia Rai đến với mọi người.
Được sự động viên, ủng hộ.
Của bạn bè, người thân.
Đầu năm hai nghìn.
Nghệ nhân Ksor Hơ Nao đã mở hội quán.
Nghệ nhân Ksor Hơ Nao.
Văn hóa ẩm thực Gia Rai.
Quán được xây dựng trên chính mảnh đất.
Của gia đình ông sinh sống.
Những dãy nhà dài, nhà rông.
Được làm bằng tre, nứa, cây nêu.
Ghe rượu được đặt trung tâm quán.
Đặc biệt, ngay trước cổng quán.
Và dọc theo các lối đi.
Rất nhiều tượng nhà mồ được bài trí.
Với đủ các hình tượng.
Phản ánh sinh động cuộc sống đời thường.
Của người dân tộc Gia Rai ở Tây Nguyên.
Mình đi gặp.
Tất cả những các bức tượng ở nhà mồ.
Thì mình thấy gần như không có một cái bức tượng nào.
Giống cái bức tượng nào.
Và mỗi một cái bức tượng nó đều mang một cái sắc thái.
Một cái nét để mà khái quát.
Trong đầu mình mà đưa được.
Những cái nét đục của anh vào.
Mà trở thành được những cái nét của tượng.
Để cho những người thưởng ngoạn.
Như anh em chúng tôi làm nghệ thuật.
Cảm thấy thích thú.
Là anh bây giờ anh muốn.
Truyền thụ lại những cái.
Kiến thức về đéo tượng.
Hoặc là những cái tâm của anh để ra được.
Cái tay đục của anh cho người khác.
Anh là bằng cách nào đó mà anh truyền được.
Cái khái niệm của anh sang cái tay thợ khác.
Tôi nói thì tôi chuyên dạy.
Cho là mấy thanh niên hay là.
Mới là thiếu nhi hay là mới là.
Mấy người già già đấy cũng được.
Nhưng mà là tắc tường đấy nha.
Nhưng là cách đo.
Hay là cắt nét thôi.
Ví dụ là cắt tay thế này, chân thế nào.
Cái đục đó.
Cái khuôn bộ mặt đó.
Tôi không nói được.
Không nói được. Nhưng ý tôi thì là.
Tôi nhìn ở trong đầu thì đã biết rồi.
Nhưng mà bữa anh thì lại nhìn là khác.
Đục thì là bộ mặt.
Cái giống bộ mặt là mình không nói được đâu.
Cái đó thì cái hồn người đục mà.
Là làm xấu hay là gì.
Cái đó thì là mình có sửa lại đâu.
Để bảo tồn phát huy.
Giá trị nghệ thuật.
Tạc tượng gỗ dân gian.
Những năm qua.
Các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Đã tổ chức các cuộc thi.
Các ngày hội giao lưu về tượng gỗ dân gian.
Tiêu biểu như hội thi tạc tượng.
Ở khu du lịch sinh thái cộng đồng.
Ở Đắk Lắc.
Hay chương trình giao lưu văn hóa các dân tộc.
Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam Hà Nội.
Trong đó có hoạt động.
Tạc tượng gỗ dân gian.
Hội thanh niên hay là thiếu nhi.
Hiện tại bây giờ thì là.
Nhiều người cũng thích.
Không thích thì là.
Nhưng mà mình làm cái đây thì là không có thu nhập.
Tôi mong muốn là truyền dạy lại.
Như thanh niên này.
Truyền dạy là thiếu nhi này.
Truyền dạy là 16 huyện thị này.
Truyền lệ dạy là các huyện nữa.
Ví dụ là Chư Pưh này.
Hay là chỗ Đắc Cơ này.
Bao nhiêu khóa trong đó.
Để mà bảo tồn lại.
Nghệ thuật tạc tượng gỗ.
Của đồng bào Tây Nguyên.
Không chỉ là biểu hiện tâm linh, tín ngưỡng.
Của vạn vật hữu linh.
Mà còn phản ánh.
Một trong những nghề thủ công độc đáo.
Của các tộc người miền cao nguyên đất đỏ.
Họ dùng tượng.
Vào việc trưng bày.
Trang trí nơi nhà dài, nhà rông, bến nước.
Những pho tượng gỗ.
Đều mang lối điêu khắc đơn giản.
Mộc mạc, mô tả chân thực.
Về cuộc sống nương rẫy, săn bắn.
Tập tục, tín ngưỡng.
Và sinh hoạt văn hóa cộng đồng.
Của các tộc người ở Tây Nguyên.
Giữa không gian tượng gỗ.
Mộc mạc ở cuối làng kép.
Nghệ nhân ưu tú So Hơ Nào.
Vẫn ngày ngày cần mẫn.
Truyền lửa nhiệt huyết với tượng gỗ nhà mồ.
Cho nhiều thanh niên trẻ.
Ông đã góp một phần không nhỏ.
Vào việc bảo tồn một nét văn hóa truyền thống.
Ở Tây Nguyên.
Trước nguy cơ bị mai một.